Thống kê mới nhất tại Bệnh viện K Trung ương, số lượng bệnh nhân mắc ung thư tuyến giáp đến khám điều trị tại bệnh viện trong thời gian gần đây đã gia tăng đột biến.
Và đây cũng là tình trạng tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương khi số lượng bệnh nhân mắc loại ung thư này đã tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2000.
Theo các chuyên gia y tế thì hiện vẫn chưa nắm rõ vì sao có tình trạng gia tăng đột biến ung thư tuyến giáp.
Căn bệnh này giai đoạn đầu thường không có triệu chứng gì và phần lớn được phát hiện khi bệnh nhân đi khám sức khỏe tổng quát.
Những dấu hiệu nhận biết bệnh chỉ biểu hiện ra bên ngoài khi bệnh đã ở giai đoạn muộn. Tình cờ khám sức khỏe thì siêu âm bác sĩ nói là bướu, thì đến đây khám lại thì cũng là bướu nhân.
Vì chủ quan không điều trị đến nơi đến chốn. Gia đình cũng có nhiều bệnh nhân có 2 đến 3 người trong gia đình thì đều bị ung thư tuyến giáp và đến với chúng tôi thì chúng tôi cũng mổ và về sau bệnh nhân cũng ổn định. Còn một số bệnh nhân mà đến muộn, cũng trong gia đình có 2 đến 3 bệnh nhân nhưng mà đến muộn thì có thể là di căn vào phổi rồi hoặc vào các động mạch cảnh, tĩnh mạch cảnh.
Trước đây, phẫu thuật tuyến giáp thường để lại vết sẹo khá lớn ở vùng cổ, khiến nhiều người bệnh tự ti về mặt thẩm mỹ.
Thậm chí trì hoãn việc phẫu thuật khiến bệnh tình nặng hơn. Tuy nhiên, với kỹ thuật mổ nội soi hiện đại ngày nay, điều đó không còn là chuyện đáng quan ngại.

Rất nhỏ, lớn nhất thì có 1 cm và nó lại không ở cổ, mà mặc áo nó che đi thì người ta cứ đi làm bình thường.
Thứ sáu mổ, thứ hai đi làm bình thường, không vấn đề gì cả.
Tỷ lệ chữa khỏi ung thư tuyến giáp nếu được phát hiện sớm có thể lên tới 90%.
Đây được cho là bệnh có tỷ lệ chữa khỏi cao nhất trong các loại ung thư nếu được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Người dân nên đi thăm khám sức khỏe định kỳ thường xuyên, tránh để xảy ra tình trạng phát hiện bệnh muộn.